Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau.
Đã trải qua 2 ngày thi đấu đầy sôi nổi.
Bên cạnh những trận đấu kịch tính hấp dẫn của các đoàn vận động viên.
Giải đấu năm nay còn ghi nhận sự cổ vũ nhiệt thành của các khán giả tới xem giải đấu.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân là giải đấu cao nhất về chuyên môn trong hệ thống giải quốc gia.
Quy tụ những vận động viên xuất sắc của làng bóng bàn Việt Nam.
Chính vì vậy, giải đấu luôn thu hút số lượng đông đảo khán giả, những người có niềm đam mê với.
Không chỉ cuốn hút khán giả trong nước, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 năm 2000.
Còn được những khán giả quốc tế đặc biệt quan tâm theo dõi từng trận bóng.
Hôm nay tôi đến đây để cổ vũ cho một người bạn của tôi đang thi đấu tại giải.
Tôi thấy chất lượng của giải đấu rất tốt, các trận tranh tài rất hấp dẫn và kịch tính.
Tôi sẽ tiếp tục theo dõi giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân ở các năm tiếp theo.
Đối với chị Diễm Linh, một khán giả tới từ tỉnh Lâm Đồng, đây là lần đầu tiên chị theo dõi giải đấu.
Và sau khi quan sát các trận tranh tài sôi động, chị đã có thêm một niềm yêu thích với bộ môn thể thao bóng bàn.
Ngày hôm nay mình đến đây thì mình cổ vũ cho đội tuyển Lâm Đồng.
Tôi hy vọng và mong muốn là đội tuyển Lâm Đồng sẽ đạt được thành tích cao nhất trong giải năm nay.
Có thể nói sự cổ vũ nhiệt tình của các khán giả trên khán đài đã tiếp thêm sức mạnh.
Để các vận động viên nỗ lực thi đấu, giành thành tích cao tại giải đấu năm nay.
Hy vọng rằng với những sự quan tâm ủng hộ của người xem từ giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau sẽ là hiệu ứng lan tỏa, đưa nhiều người đến gần hơn với bộ môn thể thao bóng bàn.